Thời gian gần đây, gia tăng tình trạng mạo danh người của cơ quan bảo hiểm xã hội để lừa đảo.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam khuyến cáo người dân khi thực hiện các thủ tục hành chính về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cần nâng cao cảnh giác hơn nữa để phòng tránh bị đối tượng xấu lợi dụng lừa đảo.
Thường xuyên theo dõi các thông báo của cơ quan chức năng về phương thức thủ đoạn phạm tội lừa đảo trên các phương tiện thông tin đại chúng. Mới đây, Cơ quan Bảo hiểm xã hội tiếp nhận phản ánh của bà T, trú tại quận Cầu Giấy về việc nhận được cuộc gọi điện thoại của người tự xưng là cán bộ của kho bạc nhà nước quận Cầu Giấy. Người này thông báo với bà T rằng bà là một trong số ít những người.
bảo hiểm sội việt nam
Đối tượng nhấn mạnh, bà T chỉ cần thanh toán số tiền 1,1 triệu đồng cho người giao hàng khi bà nhận được hai hộp sữa trên và không phải trả thêm bất kỳ chi phí nào khác.
Còn số tiền thưởng may mắn, đối tượng cho biết, giám đốc và kế toán của kho bạc nhà nước quận Cầu Giấy sẽ đến tận nhà bà T để trao tặng, để chắc chắn không bị lừa.
Bà T đã đến trụ sở của kho bạc nhà nước quận Cầu Giấy để gặp trực tiếp đối tượng.
nhưng đối tượng này trốn đi
Trốn tránh với lý do đang nghỉ phép.
Bà T hỏi thêm thông tin về vị trí công việc của người này thì đối tượng quanh co và chỉ nói rằng làm việc tại bảo hiểm của kho bạc nhà nước quận Cầu Giấy.
Nghi ngờ bị lừa, bà T đã đến cơ quan bảo hiểm xã hội quận Cầu Giấy để xác minh và được biết thông tin trên hoàn toàn không chính xác.
Tại Bình Dương cũng xuất hiện một số trang web, Zalo, Facebook, số điện thoại mạo danh cơ quan.
Công chức viên chức Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương nhằm trục lợi lừa đảo người dân có nhu cầu giải quyết công việc.
Tư vấn chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế.
Cụ thể, khi truy cập trên trang Facebook cá nhân tìm kiếm bằng từ khóa Bảo hiểm xã hội Bình Dương hoặc Bảo hiểm xã hội Bình Dương.
Có thể dễ dàng thấy các trang Facebook cá nhân, hội nhóm công khai liên quan đến việc tư vấn giải quyết nhu cầu hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Và các chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế. Các nhóm hỗ trợ thanh lý, cầm cố, mua bán sổ bảo hiểm xã hội.
Dịch vụ tư vấn, giải quyết các loại hồ sơ giấy tờ mà yêu cầu người dân phải trả phí hoa hồng diễn ra công khai.
Có cả số điện thoại liên hệ của nhóm đối tượng trên Facebook, Zalo để người dân liên hệ.
bảo hiểm sội việt nam
Trước đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phát đi nhiều thông tin cảnh báo về.
Tình trạng mạo danh cơ quan viên chức và người lao động cơ quan bảo hiểm xã hội để lừa đảo người dân.
Đồng thời đã gửi các văn bản đề nghị các cơ quan chức năng liên quan kịp thời ngăn chặn.
Xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm và thông tin rộng rãi tới người dân và người lao động.
Thông qua sự việc nêu trên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục khuyến cáo người dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cần nâng cao cảnh giác hơn nữa để phòng tránh bị đối tượng xấu lợi dụng lừa đảo.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần tăng cường trao đổi kiến thức về pháp luật, chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế thường xuyên theo dõi các thông báo của cơ quan chức năng.
Về phương thức thủ đoạn phạm tội lừa đảo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trường hợp khi thực hiện các thủ tục hành chính của ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Nếu có vướng mắc thì liên hệ trực tiếp với cơ quan bảo hiểm xã hội nơi gần nhất.
Hoặc liên hệ với Trung tâm Dịch vụ Hỗ trợ chăm sóc khách hàng.
Qua số hotline 1900 90.
Hoặc số 0243 789 9999 trong giờ hành chính để được hỗ trợ.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ có một trang fanpage đã được cấp tích xanh của Facebook.
Tại địa chỉ https://www.facebook.com/bảo hiểm xã hội.gov.vn.
Người dùng cần lưu ý để tránh các trang giả mạo.
Tiếp tục tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, bảo đảm tính minh bạch phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Toàn ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phê duyệt khoảng 35 triệu tài khoản giao dịch điện tử cá nhân.
Dùng để đăng nhập và sử dụng cổng dịch vụ công bảo hiểm xã hội Việt Nam và ứng dụng VssID.
Đã phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cục C06.
Bộ Công an thực hiện điều chỉnh nâng cấp ứng dụng VSSID đáp ứng yêu cầu kết nối, tích hợp tài khoản định danh điện tử.
Tài khoản VNeID với ứng dụng VSSID, đăng nhập ứng dụng VSSID bằng tài khoản VNeID.
Đến nay, đã có hơn 7,5 triệu lượt sử dụng tài khoản VNeID để đăng nhập ứng dụng VSSID.